Chiều ngày 7 tháng 11, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại thôn Đồng Mà, xã Trung Yên, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Phát biểu chung vui với bà con, đồng chí biểu dương những nỗ lực, cố gắng của nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang.
Đồng chí mong muốn trong thời gian tới, nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang tiếp tục phát huy kết quả đạt được.
Cùng nhân dân cả nước khắc phục khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao hỗ trợ 400 triệu đồng cho huyện Sơn Dương.
Để xây dựng 10 nhà đại đoàn kết và tặng quà cho các hộ nghèo ở thôn Đồng Mà.
Tháng 11, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đã tham dự ngày hội đại đoàn kết dân tộc ở ấp Định Hòa B, xã Định Môn, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Đồng chí khẳng định, xây dựng và phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Là nhiệm vụ trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, trong đó vai trò trách nhiệm của Mặt trận Tổ quốc rất lớn.
Do vậy, Mặt trận Tổ quốc các cấp thành phố Cần Thơ cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ nội dung.
Phương thức hoạt động, làm tốt hơn nữa vai trò cầu nối giữa Đảng, chính quyền và nhân dân.
Năng động, sáng tạo, hướng về cơ sở bằng nhiều hình thức đa dạng phong phú.
để bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân.
Dịp này, đồng chí Phan Đình Trạc và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tặng 240 phần quà.
Xe đạp cho hộ nghèo, học sinh khó khăn trên địa bàn huyện Thới Lai và Cờ Đỏ.
Cùng ngày, đoàn công tác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ủy ban dân tộc đã tới dự và chung vui ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Tại khu dân cư xóm Ngù, xã Hiền Lương, huyện vùng cao Đà Bắc của tỉnh Hòa Bình.
Nhân dịp này, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ủy ban dân tộc đã tặng xóm Ngù 15 triệu đồng.
Tặng 10 triệu đồng và quà cho xã Hiền Lương, tặng quà cho 20 hộ gia đình dân tộc thiểu số.
Người cao tuổi, 20 học sinh có hoàn cảnh khó khăn của xóm ngủ.